Năm 2016, Nam Định là một trong những địa phương chịu nhiều ảnh hưởng khi cơn bão số 1 đi qua.
Thiệt hại do cơn bão này gây ra lên đến hơn 3.100 tỷ đồng.
Bão đi qua cũng đã gây hư hại cho gần 30 công trình kè trên toàn tỉnh.
Theo kịch bản biến đổi khí hậu năm 2014 của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đến cuối thế kỷ này, nếu mực nước biển dâng lên 1 mét thì có thể sẽ gây ngập lụt.
Cho 1.668 km vuông vùng đồng bằng sông Hồng, trong đó có gần 6% diện tích tỉnh Nam Định.
Những thiệt hại nặng nề mà cơn bão số 1 gây ra năm 2016 đòi hỏi tỉnh Nam Định.
Phải có những giải pháp kịp thời để phòng chống và ứng phó với thiên tai mùa mưa bão năm 2000.
Để chủ động ứng phó với thiên tai, từ đầu năm 2017, toàn tỉnh đã tổng kiểm tra đê điều.
Công trình thủy lợi, xác định 28 trọng điểm chống bão lũ năm 2017.
Công yếu phải hoành triệt.
Các dự án tu bổ đê kè được đẩy nhanh tiến độ, hoàn thành trước mùa mưa bão.
Là địa phương có phần lớn diện tích dưới mực nước biển thì hệ thống đê kè là lá chắn cho toàn tỉnh.
Mỗi khi có mưa bão. Vì thế, đầu tư nâng cấp hệ thống đê kè đã cũ hỏng là vấn đề cấp bách.
Từ đó xây dựng các phương án để mà bảo vệ trước cái mùa mưa bão, đặc biệt là khi có bão mạnh.
Và đổ bộ vào đối với tỉnh Nam Định.
Và sau đó thì các cái đơn vị xây dựng phương án bảo vệ xác định các cái trọng điểm và cần bảo vệ và sau đó xây dựng bảo vệ các trọng điểm.
Kè Quy Phú thuộc địa bàn huyện Nam Trực có gần 2 km bờ kè bị xói lở.
Ảnh hưởng không nhỏ tới sự an toàn của người dân. Nếu kè không kịp thời được gia cố.
Thì người dân của nhiều huyện và thành phố Nam Định sẽ chìm trong biển nước.
Nhờ có sự chuẩn bị đầy đủ vật tư, trang bị, cùng đội ngũ nhân viên luôn túc trực ứng phó giờ đầu.
Mà kè Quy Phú mới trụ vững.
Trước sức nước lớn của dòng sông Hồng chảy xiết khi cơn bão số 1 đi qua.
Tuy nhiên, do nguồn kinh phí còn hạn hẹp nên đến nay đoạn kè dài hơn 2 km này vẫn chưa được tu sửa.
Trước mỗi mùa mưa bão, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai của tỉnh đến các đơn vị kiểm tra công tác chuẩn bị.
Sẵn sàng các điều kiện về nhân lực, vật lực, kịp thời đối phó khi có tình huống xảy ra.
Tại những kho vật tư này có đầy đủ trang thiết bị cho cứu hộ cứu nạn.
Và vật tư để kịp thời gia cố những điểm sung yếu.
Tỉnh Nam Định đã xây dựng nhiều kho vật tư trang bị đầy đủ, trải rộng trên các địa bàn sung yếu.
Điều này sẽ đáp ứng được tính kịp thời khi có thiên tai xảy ra.
Tuy nhiên, nhìn từ kè Quy Phú có thể thấy một thực trạng là kinh phí cho vật tư, trang thiết bị.
Cũng như duy tu bảo trì, sửa chữa đê kè còn thiếu, dẫn tới nhiều đê kè khác như Quy Phú.
Vẫn đang trong tình trạng gia cố tạm thời, có thể gây nguy hiểm cho người dân bất cứ lúc nào.
Tỉnh đã chỉ đạo ngay lập hồ sơ đồ án thiết kế và Bộ Nông nghiệp Phát triển đã phê duyệt.
Nhưng hiện tại đến thời điểm này cũng chưa có kinh phí để xây dựng.
Do đó đây là một cái trọng điểm rất lớn, nếu xảy ra thì rất là nguy hiểm.
Trước tình hình biến đổi khí hậu, thời tiết diễn biến phức tạp thì Nam Định cũng như các địa phương.
Cần có sự chủ động và có nhiều giải pháp cụ thể, triển khai toàn diện.
Để có thể giảm thiểu những tổn thất mà thiên tai gây ra.